Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen gửi cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Đã không quản ngại khó khăn gian khổ, tận tụy với công việc, ngày đêm căng mình với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Nội dung thư khen nêu rõ, trong thời gian qua, toàn thể cán bộ, chiến sĩ lực lượng công an nhân dân trên toàn quốc.
Đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, không quản ngại khó khăn, gian khổ, tận tụy với công việc.
Ngày đêm căng mình với nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Lực lượng công an nhân dân đã tham mưu và tổ chức triển khai có hiệu quả các phương án, kế hoạch, mệnh lệnh và điện chỉ đạo.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự, tấn công trấn áp các loại tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Phòng chống cháy nổ, các hành vi vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, góp phần giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, tạo thuận lợi và phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn lành mạnh.
Đặc biệt, công an các đơn vị địa phương đã bố trí lực lượng, duy trì nghiêm túc công tác trực ban, trực chỉ huy, thường trực chiến đấu.
Cứu nạn cứu hộ, đồng thời tăng cường lực lượng xuống cơ sở, nhất là các tuyến, địa bàn trọng điểm, phức tạp về an ninh trật tự.
Công an xã, phường, thị trấn phát huy tốt vai trò nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Chủ động nắm chắc tình hình từ sớm, tiếp nhận, giải quyết kịp thời các vụ việc ngay từ đầu, không để xảy ra vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Tổ chức đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội. Nổi bật là đã truy bắt nhanh một đối tượng sử dụng súng cướp tiệm vàng.
Tại phường 1 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vào sáng ngày 26 tháng 1 năm 2022.
Công an xã, phường, thị trấn biên giới đã chủ động phối hợp với lực lượng biên phòng làm tốt công tác tuần tra mật phục.
Không để các tổ chức, băng nhóm tội phạm lợi dụng dịp Tết để thực hiện các hành vi vi phạm về xuất nhập cảnh trái phép, tội phạm về ma túy và buôn lậu.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai các phương án điều tiết, phân luồng giao thông, không để xảy ra ủn tắc kéo dài trên các tuyến trọng điểm.
Cửa ngõ ra vào các thành phố lớn, bến xe, nhà ga, sân bay, trạm thu phí, tăng cường tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Trong 7 ngày Tết, từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 26 tháng 1 năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý gần 22.000 trường hợp vi phạm.
Trong đó có hơn 7.700 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, hơn 2.200 trường hợp vi phạm tốc độ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và.
Cứu nạn cứu hộ đã làm tốt công tác tuyên truyền, tăng cường kiểm tra, hướng dẫn và bảo đảm lực lượng thường trực để kịp thời phát hiện, tổ chức cứu nạn cứu hộ, chữa cháy kịp thời, hiệu quả.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã chủ động phối hợp với công an xã, phường, thị trấn tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn, vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Xây dựng phương án và huy động lực lượng tuần tra kiểm soát, phát hiện, xử lý nghiêm đối với các hành vi vi phạm về pháo, nhất là trong đêm giao thừa.
Lực lượng tham mưu Công an Nhân dân đã làm tốt công tác thông tin, chỉ huy, tiếp nhận, xử lý thông tin và tham mưu kịp thời, giải quyết các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Qua đó, tình hình an ninh trật tự trước và trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 được bảo đảm, an ninh trên các tuyến, địa bàn, lĩnh vực trọng điểm được giữ vững.
Không để xảy ra các vụ việc đột xuất bất ngờ. Tình hình phạm pháp hình sự, tai nạn giao thông, cháy nổ giảm, nhất là các vi phạm về pháo nổ, đua xe trái phép, nồng độ cồn.
Không xảy ra tai nạn giao thông, cháy nổ đặc biệt nghiêm trọng, không xảy ra các điểm ùn tắc kéo dài, trật tự công cộng được đảm bảo, góp phần phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết Quý Mão 2023 vui tươi, an toàn, lành mạnh.
Ngoài công việc tập trung đấu tranh, ngăn chặn tội phạm, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân, điều đặc biệt trong dịp ra quân phục vụ nhân dân dịp Tết Quý Mão vừa qua, lực lượng công an nhân dân đã nêu cao tinh thần vì nhân dân phục vụ, xuất hiện nhiều tấm gương, hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân, như lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã cứu nhiều người bị tai nạn rơi xuống giếng, hố sâu, kẹt giữa tường nhà tại các đám cháy, cứu nhiều người có ý định nhảy cầu. Lực lượng.